Quan đến tình hình dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra. Bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona đã gây ra nhiều thiệt.

Tập thể dục thể thao hợp lý. Tránh tiếp xúc với người bị ho, sốt. Đeo khẩu trang y tế khi sử dụng các phương tiện giao thông công cộng, nhất là khi phải tiếp xúc với người bị sốt, ho. Khi có dấu hiệu sốt, ho, khó thở, cần liên lạc ngay với các cơ sở y tế gần nhất để được tư vấn, khám và điều trị. Mọi thông tin tư vấn về phòng chống bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona.
Quý vị và các bạn hãy liên hệ đến đường dây nóng 1900 3228, 1900 9095 của Bộ Y tế.
Vào tối qua, Thủ tướng vừa ban hành công điện về việc tăng cường phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp.
Do chủng mới của virus corona gây ra.
Thủ tướng giao các bộ ban ngành khẩn trương thực hiện các biện pháp nhằm tăng cường phòng chống dịch bệnh.
Trong đó nêu rõ, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tăng cường kiểm tra việc thực hiện dừng hẳn các lễ hội chưa khai mạc.
Và giảm hẳn quy mô các lễ hội tại các địa phương.
Chủ trì phối hợp với Ủy ban nhân dân các tỉnh đã công bố dịch triệt để.
Thực hiện việc dừng tất cả lễ hội, kể cả lễ hội đã khai mạc.
Bộ Giáo dục và Đào tạo hướng dẫn cụ thể việc cho học sinh nghỉ học.
Đặc biệt là đối với học sinh dưới 12 tuổi tại các tỉnh đã công bố dịch.
Chỉ đạo áp dụng các biện pháp phòng chống dịch như đeo khẩu trang, rửa tay bằng xà phòng.
Sử dụng chất sát khuẩn, khử trùng trường và lớp học.
Sau công điện của Thủ tướng, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã ra thông báo cho phép các trường.
Từ mầm non tới trung học phổ thông và trung tâm giáo dục nghề nghiệp trên toàn thành phố.
Được nghỉ học từ ngày hôm nay cho đến hết tuần. Trước đó vào chiều ngày 2 tháng.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã cho học sinh các cấp được tạm thời nghỉ học một tuần. Tính đến tối ngày 2 tháng 2, trên cả nước đã có tổng cộng 26 tỉnh thành phố.
Chính thức cho học sinh tạm nghỉ học để ngăn ngừa lây nhiễm ncov.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh ncov, tỉnh Nghệ An đã thành lập ban chỉ đạo.
Với sự tham gia của các sở ban ngành và nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh.
Trong đó đặc biệt tập trung kiểm soát ở các nơi dễ lây nhiễm như sân bay, cửa khẩu. Cảng hàng không quốc tế Vinh hiện có 5 hãng hàng không đang khai thác với tần suất 88 chuyến bay, vận chuyển khoảng 10.000 lượt hành khách. Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh virus corona.
Cảng hàng không quốc tế Vinh.
Đã dừng khai thác các đường bay quốc tế mà.
hiện có năm hãng hàng không đang khai thác với tần suất tám mươi tám chuyến bay
vận chuyển khoảng mười lượt hành khách
trên diễn biến phức tạp của dịch bệnh virus corona
cảng hàng không quốc tế vinh đã dừng khai thác các đường bay quốc tế
Quan ban ngành của tỉnh lắp đặt các hệ thống máy móc.
trên diễn biến phức tạp của dịch bệnh virus corona
Các hành khách đi qua đi và.

Thì đối với cán bộ công nhân của chúng tôi.
Chúng tôi cũng đã trang bị đầy đủ các trang thiết bị bảo hộ lao động.
Để đảm bảo là phòng chống cái dịch lây nhiễm đối với các cán bộ của chúng tôi.
Và đây cũng là một cách để bảo vệ hành khách chúng tôi đi qua đây.
Tại cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn và cảng biển Cửa Lò.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh phối hợp với Sở Y tế Nghệ An.
Đã tiến hành phun thuốc khử trùng, kiểm tra theo dõi thân nhiệt khi qua cửa khẩu.
Và tiến hành cách ly khi phát hiện đối tượng nghi nhiễm dịch bệnh. Quốc tế cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn đã phối hợp rất tốt với công an đồn công an Bamut Quản Lào để công tác phối hợp và thông tin để kịp thời để xử lý các cái trường hợp nhiễm bệnh và để xử lý kịp thời.
Trước đó tại Nghệ An tiếp nhận một trường hợp nghi nhiễm virus corona.
Tuy nhiên, kết quả xét nghiệm cho thấy bệnh nhân âm tính và chỉ bị cúm B thông thường.
Riêng 6 lao động từ Trung Quốc.
Về nghỉ Tết có biểu hiện ho sốt từ ngày 2 tháng 2 thì đang được điều trị cách ly đặc biệt.
Và gửi mẫu vật phẩm ra Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương để xét nghiệm.
Tính đến thời điểm này, Nghệ An chưa phát hiện ca nào bị nhiễm virus corona.
Hôm nay, Công an tỉnh Đắk Nông cho biết Phòng An ninh Chính trị Nội bộ đã làm việc với hai cá nhân.
Có hành vi sử dụng tài khoản Facebook cá nhân.
Tung tin sai sự thật về dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus.

Hai người này đều trú tại thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông.
Trước đó vào ngày 31 tháng 1, hai cá nhân này đã đăng tải nội dung không đúng sự thật về dịch bệnh ncov.
Tại buổi làm việc với cơ quan chức năng, hai người này đã thừa nhận thông tin mình đưa ra là sai sự thật.
Và đã gỡ bỏ những nội dung trên Facebook cá nhân, đồng thời cam kết không tái phạm.
Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Đắk Nông đã lập biên bản vi phạm hành chính.
Và ra quyết định xử phạt mỗi trường hợp 10 triệu đồng.
Theo quy định tại Điều 64, Nghị định số 174 ngày 13 tháng 11 năm 2013 của Chính phủ.
Quy định về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bưu chính viễn thông, công nghệ thông tin và tần số vô tuyến điện.
Theo Sở Y tế tỉnh Đắk Nông, trên địa bàn tỉnh chưa ghi nhận trường hợp bệnh nhân mắc bệnh viêm đường hô hấp cấp.
Do chủng mới của virus corona gây ra, cũng như chưa có trường hợp nào nghi nhiễm và phải cách ly.
Lực lượng công an các tỉnh Đắk Lắk và Sóc Trăng vừa bắt giữ nhiều đối tượng đánh bạc.
Thông tin chi tiết các vụ việc có trong cụm tin vắn.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định tạm giữ hình sự 17 đối tượng.
Để điều tra về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa ăn tiền.
Trước đó chiều ngày 27 tháng 1, tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã ập vào nhà của Huỳnh Văn Hòa ở xã Tân Hòa, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk.
Tại đây, tổ công tác đã bắt quả tang 19 đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa ăn tiền.
Tất cả các con bạc đều đến từ các xã của huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk.
Tại chiếu bạc và trên người các đối tượng, tổ công tác thu giữ trên 100 triệu đồng.
25 xe máy trên 15 điện thoại di động.
Sau khi đưa 19 đối tượng về cơ quan sàng lọc phân loại.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk ra quyết định tạm giữ hình sự 17 đối tượng.
Tại Sóc Trăng, 14 đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại nhà của Nguyễn Văn Toàn ở ấp Mương Khai, xã Mỹ Hương, huyện Mỹ Tú.
Đã bị lực lượng công an ập vào bắt quả tang vào trưa ngày 2 tháng 2.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ số tiền gần 49 triệu đồng.
Xe mô tô, 12 điện thoại di động cùng nhiều tăng vật liên quan.
Ban quản lý cao tốc Hà Nội Hải Phòng cho biết vừa phối hợp xử lý một tài xế xe tải.
đi lùi trên đường hải phòng
Trên cao tốc vào sáng ngày 1 tháng 2 vừa qua.
Vào khoảng 9 giờ 55 phút ngày 1 tháng 2, trên làn 3 của tuyến cao tốc xuất hiện.
Một chiếc xe đầu kéo đi lùi từ km số 49 cộng 700 về km số 49 cộng 900.
Tại nút giao quốc lộ 38B hướng Hải Phòng Hà Nội thuộc địa phận thị trấn Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Phát hiện vụ việc, đơn vị quản lý khai thác đường ô tô cao tốc Hà Nội Hải Phòng.
Đã phối hợp với đội 2 phòng 8 Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an dừng phương tiện và xử lý.
Trong ngày 1 tháng 2, cơ quan chức năng đã tiến hành xử phạt hành chính 17 triệu đồng, đồng thời tước bằng 5 tháng đối với tài xế. Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin 113 online, những tin tức an ninh.
Trật tự mới nhất chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn trong bản tin 113 cập nhật vào lúc 15 giờ chiều nay. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Thu Hà.
Sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại xã Đồng Phong, huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình về tội tham ô tài sản.
Bên cạnh đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình cũng ra quyết định truy nã đối với đối tượng Ngô Thị Toa.
Sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại xã Nghĩa Hưng, huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 3 cm trên đuôi lông mày phải.
Và đối tượng Trần Xuân Sĩ, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại thôn 1, xã Đông Sơn, thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình về tội không tố giác tội phạm.
Đối tượng này sống mũi thẳng, dái tay trúc và có nốt ruồi cách 3 cm trên sau cánh mũi phải.
Dù với bất cứ tội danh nào.

Các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.